không chỉ hỗ trợ tận tình người dân làm căn cước công dân trong những ngày nghỉ lễ
Công an đã chủ động triển khai các kế hoạch, phương án, nắm chắc tình hình, xử lý tốt các vấn đề nảy sinh, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn, phục vụ người dân đi lại, vui chơi an toàn, tận hưởng một kỳ nghỉ lễ trọn vẹn. Cư dân mạng đã để lại những bình luận tích cực trước những hành động tận tâm tận tình của các chiến sĩ công an. Dù ngay cả trong ngày nghỉ lễ, các đồng

Nhờ có các anh, cuộc sống của người dân mới luôn bình yên như thế này. Chúc các anh thật nhiều sức khỏe và may mắn. Không chỉ hỗ trợ tận tình người dân làm căn cước công dân trong những ngày nghỉ lễ, nhờ các chiến sĩ mà an ninh trật tự, an toàn giao thông mới được đảm bảo. Chúng tôi mới an tâm mà tận hưởng kỳ nghỉ lễ. Chúc các anh luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ, gặp nhiều may mắn và thành công.
Trong năm vừa qua, cán bộ chiến sĩ công an đã ra sức căng mình ngày đêm để làm nhiệm vụ.
Và liên tiếp lập công, giữ gìn cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Những hành động thiết thực của các chiến sĩ công an đã để lại hình ảnh đẹp trong lòng người dân.
Thật xúc động trước những hành động luôn tận tâm vì nước quên thân, vì dân phục vụ của các chiến sĩ.
Chúc các anh thật nhiều sức khỏe và luôn hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng và Nhà nước đã giao.
Trải qua 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân đã thể hiện sâu sắc, sinh động lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Chính những hành động vì dân phục vụ vừa gần gũi lại thân thương như thế này.
Đã lan tỏa hình ảnh đẹp về lực lượng công an trong thời bình.
Tuyệt vời khi Tổ quốc gọi tên, khi nhân dân cần giúp đỡ.
Thì dù thời chiến hay thời bình, dù có khó khăn gian khổ.
Thì các cán bộ chiến sĩ, lực lượng công an vẫn luôn sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
Hy sinh vì Tổ quốc, vì nhân dân.
Rất biết ơn trước những công hiến thầm lặng của các đồng chí.
Mỗi hành động, mỗi gương sáng vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng công an nhân dân.
Đã góp phần làm cho hòa bình ổn định của đất nước được giữ vững.
Kỷ cương phép nước được nghiêm minh.
Tài sản, tính mạng và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân được bảo vệ.
Suy nghĩ, quan điểm của bạn về hình ảnh người chiến sĩ công an như thế nào?
Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.